Trong 24 giờ qua, thế giới có thêm trên 1,4 triệu ca nhiễm mới và 5.228 ca tử vong.
Nước Nga lại dẫn đầu về cả ca nhiễm và tử vong mới.
Theo trang thống kê World Domain Info, tính đến 6 giờ ngày 14 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Toàn thế giới đã ghi nhận tổng cộng 412.018.396 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 5.833.545 ca tử vong. Số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua là 1.423.517 và 5.222 ca tử vong mới.
Số bệnh nhân bình phục đã đạt 332.278.129 người, 73.906.722 bệnh nhân đang được điều trị tích cực và 87.186 ca nguy kịch.
Trong 24 giờ qua, Nga dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới.
Với 197.949 ca nhiễm mới, Đức đứng thứ hai với 108.216 ca.
Tiếp theo là Pháp 86.562 ca.
Nga cũng đứng đầu về số ca tử vong mới với 706 người chết trong ngày.
Tiếp theo là Mexico với 579 ca và Ấn Độ có 378 ca.
Nước Mỹ vẫn là quốc gia ảnh hưởng nghiêm trọng nhất thế giới.
tổng số ca nhiễm tại mỹ đến nay là bảy mươi chín ba trăm mười bảy sáu trăm mười người
9 317 610 người.
trong đó có chín bảy trăm mười bảy sáu trăm mười người
943 253 ca tử vong.
Ấn Độ đứng thứ hai trên thế giới, ghi nhận tổng cộng 42.664.712 ca nhiễm.
Bao gồm 509.043 người tử vong.
Trong khi đó, Brazil xếp thứ ba với 27.479.963 ca bệnh và 638.362 ca tử vong.
Cả hai quốc gia này đã trở thành một điểm nóng lây nhiễm do làn sóng Omicron.
Hiện tượng nhiễm chéo trong phòng thí nghiệm. Theo cập nhật vào ngày 11 tháng 2 của Cơ quan An ninh Y tế Anh.
Biến thể kết hợp giữa Delta và Omicron hiện đang được giám sát và điều tra.
Hiện hai biến thể gốc này đều được công nhận là lây lan nhanh.
Tuy nhiên, chưa rõ biến thể lai có thể lây lan mạnh ra sao và bằng cách nào.
Cơ quan này không cho biết có phát hiện biến thể lai ở các bệnh nhân khác hay không.
Tờ Daily Mail cho biết, cơ quan an ninh y tế Anh hiện không đặc biệt quan ngại về biến thể này.
Vào thời điểm hiện tại vì số ca không nhiều.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Paul Hunter thuộc Đại học East Anglia.
Nhận định Delta Cron không đặt ra quá nhiều nguy cơ do đa số người dân đã được tiêm phòng vaccine.
Hoặc có mức độ miễn dịch nhất định sau khi tiêm covid mười chín.
Hiện cả Anh và Mỹ đang chứng kiến số ca mắc COVID-19 bắt đầu giảm.
Sau khi tăng lên đỉnh điểm vào giữa tháng trước, ngay sau kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Thủ tướng Na Uy Jonas Gahr Støre cũng đã thông báo sẽ dỡ bỏ tất cả các biện pháp phòng dịch đang áp dụng hiện nay.
Vì COVID-19 không còn được coi là một mối đe dọa lớn ở Na Uy.
Dù biến thể Omicron vẫn đang lây lan mạnh tại các quốc gia Bắc Âu này.
Ông Stone lý giải, cho quyết định mới là người dân Na Uy đã có sự bảo vệ mạnh mẽ của vaccine.
Và tỷ lệ nhập viện vẫn thấp dù Omicron đang lây lan.
Ngày 13 tháng 2, chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc đã quyết định.
Triển khai tiêm vaccine của hãng Sinovac cho trẻ từ 3 tuổi từ ngày 15 tháng 2.
Trong bối cảnh 4% số ca mắc mới trong làn sóng thứ năm này là trẻ nhỏ từ 4 tuổi trở xuống.
Từ 8 giờ ngày 15 tháng 2, cha mẹ hoặc người giám hộ có thể đặt lịch hẹn và đưa trẻ đi tiêm.
Tại các trung tâm tiêm chủng cộng đồng hoặc phòng khám ngoại trú do cơ quan quản lý bệnh viện chỉ định.
Hoặc hơn 1.000 phòng khám tư nhân.
Giống như đối với người lớn, các chuyên gia khuyến cáo trẻ nhỏ nên tiêm mũi vaccine thứ hai.
Cách mũi thứ nhất khoảng 28 ngày.
Cục trưởng Cục Y tế và Vệ sinh Thực phẩm Hồng Kông Trần Triệu Thủy cho biết.
Sau khi tham khảo ý kiến của Ủy ban chuyên gia tư vấn về vaccine ngừa covid mười chín.
Cân nhắc đến mối đe dọa của COVID-19 đối với công chúng.
Cũng như lợi ích của việc hạ độ tuổi tiêm vaccine của Sinovac cho trẻ từ 3 đến 17 tuổi.
Nhà chức trách đã quyết định hạ độ tuổi tiêm vaccine của Sinovac cho trẻ từ 3 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 13 tháng 2, có một trẻ nhỏ ở Hồng Kông đã tử vong do dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và một trẻ đang trong tình trạng nguy kịch.
Chính quyền đặc khu cho biết từ khi được triển khai vào ngày 21 tháng 1.
Chương trình tiêm vaccine cho trẻ nhỏ từ 5 tuổi trở lên diễn ra xuân sẻ.
Hiện đã có 27.959 trẻ, chiếm 6,7% trong độ tuổi này được tiêm mũi vaccine đầu tiên của Sinovac.
Trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sẽ được tiêm vaccine của Pfizer, BioNTech từ ngày 16 tháng 2.
Số ca mắc COVID-19 theo ngày ở Singapore có thể lên tới 15.000 đến 20.000 ca.
Do sự lây lan nhanh của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Singapore cảnh báo như trên ngày 13 tháng 2.
Tuy nhiên, khẳng định xu hướng gia tăng số ca mắc hiện nay hoàn toàn nằm trong dự kiến.
Ngày 12 tháng 2, Singapore ghi nhận 10.505 ca mắc mới.
Đánh dấu lần thứ tư trong tuần qua số ca mắc theo ngày vượt ngưỡng 10.000 ca.
Số ca tử vong là 8, cao nhất hơn trong 2 tháng qua.
Mặc dù vậy, Bộ trưởng cũng cho biết hệ thống chăm sóc sức khỏe của Singapore vẫn vững vàng.
Ông nói, tỷ lệ bệnh nhân phải thở máy không thay đổi, vẫn là ba.
Tỷ lệ bệnh nhân cần điều trị tích cực hoặc tử vong là khoảng.
Những con số này vẫn thấp hơn so với đợt bùng phát do biến thể Delta.
Do đó, hệ thống y tế vẫn vững vàng.
Theo ông, nhiều bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ hoặc vừa.
Tính từ đầu dịch đến ngày 12 tháng 2, Singapore ghi nhận khoảng 460.075 ca mắc covid.
mười chín, trong đó có 893 ca tử vong.
Người phát ngôn Bộ Y tế Campuchia Ovalian ngày 13 tháng 2 kêu gọi người dân cảnh giác hơn.
Và tuân thủ các quy định y tế trong bối cảnh số ca mắc covid mười chín do biến thể omicron.
Tiếp tục tăng nhanh tại nước này.
Bộ Y tế Campuchia cho biết trong ngày 13 tháng 2, nước này ghi nhận 401 ca mắc mới.
Gồm 4 ca nhập cảnh và tất cả đều nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Cũng theo bộ trên, trong 40 ngày qua, Campuchia không có thêm ca tử vong nào.
Tuyên bố của người phát ngôn Bộ Y tế nêu rõ.
Tôi kêu gọi mọi người, bao gồm cả những người trẻ, ngay từ bây giờ cần chú ý cùng hợp tác.
Để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron.
Tâm lý chủ quan trước biến thể này sẽ làm lây nhiễm bùng phát.
Bà Vandia kêu gọi mọi thành viên trong cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ.
Nên duy trì cảnh giác và nhanh chóng tiêm mũi tăng cường vaccine covid mười chín khi đến lượt.
Tính từ đầu dịch đến nay, số ca mắc COVID-19 tại Campuchia là 123.444 ca.
Với 118.804 người đã khỏi bệnh và 3.015 trường hợp ca tử vong.
Cuba đã quyết định dỡ bỏ các biện pháp kiểm tra y tế COVID-19 bắt buộc đối với du khách đến từ Nam Phi.
Bộ trưởng Y tế Cuba cho biết.
Quyết định trên được đưa ra trên cơ sở xem xét tình hình dịch COVID-19 trên toàn cầu nói chung và tại Cuba nói riêng.
Với quyết định mới này, hành khách đến Cuba từ 8 quốc gia châu Phi nói trên.
Không cần phải tiến hành xét nghiệm PCR bắt buộc khi nhập cảnh và cách ly 7 ngày nữa.
Mà chỉ cần tuân thủ các quy định vệ sinh dịch tễ như áp dụng cho du khách đến từ các quốc gia khác.